Thưa quý vị, ba bánh heroin là vật chứng vừa được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lai Châu thu giữ khi bắt quả tang đối tượng mua bán trái phép chân ma túy vào sáng ngày hôm nay.
Đối tượng là Mào Văn Trọng, chú tại huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Tại cơ quan điều tra, Trọng khai nhận đã đem ba bánh heroin để bán cho một người đàn ông.
Ở thành phố Lai Châu với giá mỗi bánh 120 triệu đồng.
Khi đang giao dịch tại tổ 26 phường Đông Phong, thành phố Lai Châu thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, ba đối tượng Nguyễn Thị Hằng, Huỳnh Tấn Đạt.
Trần Thiện Nhân đã bị công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Liên quan đến vụ việc, Châu Thị Lệ quê ở tỉnh Bình Thuận cũng bị khởi tố.
Cấm đi khỏi nơi cư trú về hành vi trên.
Trước đó, Lệ đã mua 1,6 triệu đồng ma túy của một đối tượng trên địa bàn rồi về phòng trọ.
Ở phường Xuân An cùng với Hằng, Đạt và Nhân sử dụng hết.
Sau đó Lệ cùng Hằng tiếp tục đi mua ma túy thì bị công an thành phố Long Khánh phát hiện bắt giữ.
Khám xét nơi ở của Lệ và Hằng, cơ quan công an phát hiện Đạt và Nhân vừa sử dụng ma túy.
Thu giữ hai đĩa xứ bên trong có chứa ma túy, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, cả bốn đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Đã tạm giữ hình sự đối tượng Lê Nghĩa.
Và Tống Văn Phụng cùng quê ở tỉnh Tây Ninh để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Để có tiền tiêu xài, Nghĩa đã rủ Phụng và Huỳnh Hữu Phước quê ở Tây Ninh cùng đi cướp giật tài sản.
Trong hai ngày 15 và 16 tháng 10, nhóm đối tượng đã liên tục gây ra hai vụ cướp giật tài sản.
Là hai chiếc điện thoại iPhone 14 Pro Max có tổng giá trị khoảng 60 triệu đồng.
Các đối tượng khai nhận đã thực hiện 10 vụ cướp giật tài sản khác.
Cũng với thủ đoạn đặt mua điện thoại, khi bị hại giao hàng thì cướp giật. Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an thu giữ một xe máy SH, một điện thoại iPhone 14 Pro Max.
Cùng nhiều tăng vật liên quan. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dầu Tiếng.
Đang xác minh truy bắt đối tượng Huỳnh Hữu Phước để tiếp tục xử lý theo quy định.
Cũng trong ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Cao Trí Linh, Nguyễn Quang Hiếu, Dương Văn Thương và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Thị Thủy là vợ của Hiếu để điều tra về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Trước đó vào ngày 11 tháng 10, bốn bị can trên bị bắt quả tang đang tổ chức đưa ba người phụ nữ.
Nhập cảnh trái phép từ Campuchia vào Việt Nam.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan chức năng xác định ngoài lần phạm tội bị bắt quả tang trên.
Cao Trí Linh còn nhiều lần câu kết với đối tượng tại Campuchia, tổ chức đưa 17 người nhập cảnh trái phép.
Từ Campuchia vào Việt Nam, thu lợi bất chính 9,2 triệu đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đang tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trưa nay, áp thấp nhiệt đới đã đi vào Biển Đông.
Trước diễn biến của áp thấp, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Ban hành công điện gửi các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Các bộ ngành liên quan chủ động ứng phó.
Theo đó, các tỉnh thành phố, các bộ ngành chỉ đạo thực hiện việc theo dõi chặt chẽ diễn biến.
Của áp thấp nhiệt đới, thông báo cho chủ các phương tiện, thuyền trưởng các tàu.
Thuyền, bao gồm cả tàu vận tải, tàu du lịch đang hoạt động trên biển biết vị trí.
Hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh.
Thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Các bộ ngành địa phương tổ chức theo dõi kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động.
Trong khu vực ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi.
Giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện để xử lý kịp thời.
Những tình huống xấu có thể xảy ra, sẵn sàng các biện pháp bảo đảm an toàn.
Cho người, tài sản tại khu nuôi trồng thủy hải sản, sẵn sàng lực lượng.
Phương tiện cứu hộ cứu nạn để kịp thời xử lý khi có tình huống.
Tin áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Hồi 7 giờ tối nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,8 độ Vĩ Bắc, 118,9.
độ kinh đông trên vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp.
Di chuyển theo hướng Tây Tây Nam với tốc độ từ 15 đến 20 km một giờ.
Trong vòng 24 đến 48 giờ tới, áp thấp nhiệt đới có xu hướng suy yếu dần.
Đến 7 giờ tối mai, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Khoảng 390 km về phía Bắc Đông Bắc.
Trước diễn biến của áp thấp, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã ban hành công điện.
Gửi các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Các bộ ngành liên quan chủ động các phương án ứng phó.
Huyện Quảng Điền là vùng rốn lũ của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã gần chục ngày sau ảnh hưởng của cơn bão số 5 gây mưa lớn, một số nơi vẫn còn bị ngập nước.
Sát cánh cùng với bà con trong thiên tai mưa bão, lực lượng công an địa phương lại tiếp tục đồng hành.
Hỗ trợ kịp thời những hộ gia đình còn khó khăn.
Xã Quảng Thành vùng thấp trũng nhất của huyện Quảng Điền.
Gia đình neo người, sống bằng nghề làm nông.
Khắc nghiệt của thời tiết thiên tai khiến khó khăn chồng chất với những gia đình như cha con anh Huỳnh Đảm.
Món quà hỗ trợ gồm nhu yếu phẩm và tiền mặt của Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã kịp thời chia sẻ phần nào với gia đình anh thời điểm này.
Công việc chứ có chỉ làm mà mó nương nó thì lụt nó bão mà rồi thì hư nhà rồi thôi.
Rồi thêm thay làm vườn bây giờ chứ là vừa rồi lụt là cũng hư hết rồi.
Bên công an thì nó có quan tâm tới thì nói chung cũng có một cái sự gần gũi với dân.
Chứ nói chung cái nó là dân thì họ chỉ có biết cảm ơn thôi.
Cùng với việc trao hỗ trợ của lực lượng công an đến tận tay những gia đình khó khăn trên địa bàn.
Trước đó, công an xã Quảng Thành cũng như công an các địa bàn bị ảnh hưởng nặng.
Đã đến thăm hỏi, giúp đỡ những gia đình neo đơn, dọn dẹp sửa sang lại nhà cửa sau mưa bão.
Cơn bão số 5 rồi cơn lũ vào ngày 14 tháng 10 2022 thì ảnh hưởng rất nhiều.
Trên địa bàn thì thống kê sơ bộ thì khoảng 30.
Là những gia đình ngập lụt từ 40 phân đến 1 mét.
Và khoảng 30% hecta hoa màu là bị ảnh hưởng sau bão.
Đối với những hộ neo đơn, già yếu thì chúng tôi cũng sẽ về ở cơ sở để giúp bà con dọn dẹp nhà cửa.
Sửa chữa những cái cửa ngõ lại cho họ được tốt hơn.
Chúng ta đang đứng đây sau 7 ngày nước vẫn còn.
Và người dân ở một số nơi vẫn đang còn.
Là không đi lại được.
Thì hiện nay là công an huyện đã chỉ đạo lực lượng công an xã, lực lượng xung kích thanh niên mạnh về từng là địa bàn để giúp dân.
Thời điểm hiện tại, một số nơi trên địa bàn huyện Quảng Điền vẫn đang bị ngập nước.
Lực lượng công an cơ sở tiếp tục triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho người dân khi lưu thông.
Như rào chắn tại các điểm sung yếu.
Bám địa bàn là vùng rốn lũ.
Sau nhiều ngày mưa bão đi qua, các cán bộ chiến sĩ công an.
Vẫn đang tất bật với nhiều công việc phải làm.
Khi những ngôi nhà của người dân đã được sửa sang.
Khi những tuyến đường được đảm bảo an toàn.
Họ quay về dọn dẹp trụ sở làm việc của mình.
Vẫn đang ngổn ngang như thế này.
Công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Gia Nam.
Trú tại huyện Bảo Lâm để điều tra làm rõ hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đây là đối tượng bị nhiễm HIV.
Giai đoạn cuối khi lực lượng công an vây giáp đã chống trả quyết liệt và cắn vào tay một đồng chí trinh sát.
Trưa ngày 19 tháng 10 tại thôn 7 xã Lộc Quảng, huyện Bảo Lâm.
Các lực lượng nghiệp vụ công an huyện phát hiện Trần Gia Nam đang có hành vi mua bán ma túy.
Với một số đối tượng trên địa bàn.
Phát hiện công an, Nam đã cầm theo ma túy tháo chạy.
Khi bị vây giáp, đối tượng chống trả quyết liệt và cắn vào tay một trinh sát.
Sau đó tổ công tác đã khống chế bắt gọn Nam cùng 5 gói ni lông với khối lượng hơn 63 gram heroin.
Qua xác minh nhanh của cơ quan công an, Nam bị nhiễm HIV giai đoạn cuối và nghiện ma túy nặng.
Công an huyện Bảo Lâm nhanh chóng đưa trinh sát bị thương đi khám và điều trị.
Xử lý chống phơi nhiễm, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Gần 30 thanh niên nam nữ đang tàng trữ sử dụng trái phép chân ma túy tại một quán karaoke.
Trên địa bàn phường 1 thành phố Bạc Liêu đã bị công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang.
Khoảng 1 giờ sáng nay, kiểm tra đột xuất quán karaoke tại khóm 10 phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Lực lượng chức năng bắt quả tang 28 thanh niên nam nữ đang có hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường tạm giữ một số bột tinh thể màu trắng và hai viên nén nghi là ma túy.
29 điện thoại di động, hơn 88 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Một sòng bạc liên tỉnh với nhiều đối tượng cộng cán hình sự tham gia.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai triệt phá thành công.
Trước đó, lực lượng công an phát hiện nhóm đối tượng chuyên đánh bạc và tổ chức đánh bạc lưu động.
Có nhiều đối tượng cộng cán về hình sự tham gia.
Đến ngày 19 tháng 10, cơ quan công an phát hiện bắt quả tang 18 đối tượng đang chơi sóc đĩa.
Tại một ngôi nhà ở khu phố 4, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Thu giữ tại hiện trường hơn 1 tỷ đồng tiền mặt cùng nhiều vật chứng liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai sòng bạc này do Nguyễn Văn Công cùng một số đối tượng khác đứng ra tổ chức thu tiền sâu.
Nhằm tránh sự phát hiện và truy bắt của lực lượng công an, Lê Văn Lấy.
Trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã sử dụng xe mô tô không biển số để cướp giật tài sản.
Tuy nhiên, chỉ trong một thời gian ngắn, công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã nhanh chóng xác định, bắt giữ lấy và thu hồi tăng vật trả lại cho bị hại.
Chiều ngày 19 tháng 10, một phụ nữ bất ngờ bị đối tượng điều khiển xe mô tô không biển số áp sát.
Giật điện thoại iPhone 13 Pro Max rồi tăng ga tẩu thoát.
Sau khi tiếp nhận tin báo của nạn nhân, đến chiều qua, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Long Xuyên.
Phối hợp cùng công an hai phường Mỹ Quý và Mỹ Thới xác định bắt giữ Lê Văn Lấy và thu hồi tăng vật.
Tại cơ quan công an, bước đầu lấy khai nhận sau khi cướp điện thoại.
Đã đem về đưa cho vợ bán được 7 triệu đồng để tiêu xài cá nhân. Lấy là đối tượng nghiện ma túy.
Trưa nay, áp thấp nhiệt đới đã đi vào Biển Đông, dự báo trong vòng 24 đến 48 giờ tới.
Áp thấp nhiệt đới có xu hướng mạnh thêm. Với yêu cầu chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Văn phòng Bộ Công an đã ra công điện đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự công an các đơn vị.
Các tỉnh, thành phố từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ.
Trong đó sẵn sàng các điều kiện, lực lượng, phương tiện để đảm bảo an ninh trật tự, kiểm soát.
Điều tiết, phân luồng giao thông, tổ chức cứu hộ cứu nạn và hỗ trợ địa phương di rời.
Sơ tán dân khi có yêu cầu, chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan.
Đơn vị công an, đảm bảo an toàn các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ và an toàn trụ sở.
Tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.